Phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao hướng đến nông nghiệp sạch là một trong những nhiệm vụ ưu tiên trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Hiểu được mục tiêu trên, trong những năm qua, tỉnh Bắc Ninh tập trung áp dụng nhiều tiến bộ khoa học kỹ thuật và công nghệ trong trồng trọt và chăn nuôi.
Mô hình trồng dưa lưới ứng dụng công nghệ cao của anh Nguyễn Đăng Cường, công ty trách nhiệm hữu hạn Lucavi tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh được triển khai từ năm 2000.
Với số vốn đầu tư ban đầu hơn 3 tỷ đồng cho hệ thống nhà lưới rộng 2.100 m hai và hệ thống tưới tiêu theo công nghệ Nhật Bản, anh Cường bắt tay vào trồng dưa lưới.
Đây được xem là giải pháp hiệu quả nhằm giảm sâu bệnh, tăng chất lượng, năng suất và hình thức quả dưa so với phương pháp truyền thống.
Với mỗi năm bốn vụ trồng dưa, anh Cường có thể thu lãi khoảng 1,6 tỷ đồng một năm.
Đối với trang trại của công ty Nuovi chúng tôi ấy, thì hiện tại là đang chăm sóc theo định hướng hữu cơ.
Theo tiêu chuẩn mà.
Organic châu Âu lên cái tiêu chuẩn đưa ra rất là ngặt nghèo.
Trong quá trình chăm sóc thì chúng tôi chỉ bón duy nhất một sản phẩm, đó là đạm cá sinh học hữu cơ thôi.
Ngoài ra chúng tôi không bón và cũng không phun một cái gì hết.
Để đào tạo quả dưa được nó mẫu mã cũng như là sắc như vậy thì nó phải cái người chăm sóc.
Cũng như là cái quy trình nó phải chuẩn ngay từ ban đầu.
Phát triển nông nghiệp công nghệ cao đang trở thành xu hướng phát triển nông nghiệp.
Tuy nhiên hiện nay các mô hình đang gặp phải nhiều khó khăn do muốn phát triển được.
Chủ đầu tư cần có nguồn vốn lớn, trình độ quản lý, việc tích tụ đất đai còn hạn chế.
Vì vậy, đòi hỏi các cơ quan quản lý cần có giải pháp hỗ trợ.
Hỗ trợ 100% kinh phí lần đầu cho những cơ sở sản xuất nông nghiệp được cấp giấy chứng nhận.
Cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm hoặc là đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Rồi đạt tiêu chuẩn GMP.
Từ Global Gap.
Và các cái sản phẩm phù hợp với tiêu chuẩn Việt Nam về nông nghiệp hữu cơ.
Thứ ba nữa là thực hiện hỗ trợ 50% chi phí đầu tư đổi mới trang thiết bị.
Rồi công nghệ, ứng dụng công nghệ cao, công nghệ mới trong sản xuất nông nghiệp.
Để tạo điều kiện khuyến khích cho các cái chủ trang trại, các cái doanh nghiệp.
Tiếp thu, triển khai ứng dụng có hiệu quả các công nghệ mới vào sản xuất.
Hiện nay, toàn tỉnh Bắc Ninh có 13 vùng, 30 mô hình trồng trọt, hàng chục trang trại.
Doanh nghiệp chăn nuôi, hàng trăm mô hình nuôi trồng thủy sản ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Mục tiêu của Bắc Ninh trong những năm tới là nâng tỷ trọng giá trị sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đến năm 2020 chiếm từ 25 đến 30% tổng giá trị sản xuất nông nghiệp của cả tỉnh.